Trước tình hình dịch bệnh gia tăng nhanh, Bộ Y tế đã giao cho tỉnh Đồng Nai khẩn trương thiết lập 100 giường hồi sức điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Phân bổ tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất để đưa vào điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng ngay trong tuần này.
Công tác hành chính cùng nhiều việc không tên khác được các nhân viên y tế tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất tập trung gấp rút thực hiện.
Để hoàn thành toàn bộ các công việc cần thiết cho đơn vị hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Có thể đi vào hoạt động sớm nhất.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, tại đây có thể triển khai 70 giường hồi sức.
Chúng tôi đã tiến hành được tất cả những công việc để có thể đưa một khu vào hoạt động trước mắt.
Khu này trước mắt tiếp nhận khoảng là 25 đến khoảng 30 đến 50 bệnh nhân.
Về trang thiết bị cũng cực kỳ thiếu, phải nói là các loại máy thở rất thiếu rất nhiều.
Theo quy chuẩn của quyết định 2626 thì trong 70 giường chúng tôi phải có 50 máy thở.
Và rất nhiều cái phụ kiện kèm theo thì trong điều kiện có thể chúng tôi có cái gì?
Chúng tôi dùng cái đó.
Mong rằng thì được sự quan tâm của Bộ Y tế và Sở Y tế, chúng tôi có thêm nhiều máy móc.
Thiết bị để có thể đạt chuẩn.
Trước mắt, bệnh viện sẽ đưa vào hoạt động 50 giường bệnh hồi sức.
Đồng thời điều chuyển một số trang thiết bị hiện có của bệnh viện như giường bệnh.
Máy thở, oxy từ các khoa phòng khác lên khu điều trị này.
Với sự hỗ trợ của nhóm chuyên gia gồm 15 thành viên của Bệnh viện Bạch Mai.
Những ngày qua, nhóm chuyên gia đã giúp bệnh viện tổ chức đơn vị hồi sức.
Và tập huấn chuyên môn về hồi sức.
Đặc biệt là công tác kiểm soát nhiễm khuẩn cho lực lượng bác sĩ, nhân viên y tế.
Sẽ tham gia làm nhiệm vụ tại đây.
Đoàn công tác Bệnh viện Bạch Mai đã trực tiếp cùng với ban lãnh đạo bệnh viện.
Cùng với các phòng ban liên quan xây dựng phương án để thiết lập đơn vị ICU.
Bên cạnh đó thì cũng xây dựng các cái danh mục theo quy định của Bộ Y tế.
Ví dụ như máy móc, trang thiết bị y tế, thuốc và các vật tư tiêu hao.
Trực tiếp đào tạo, tập huấn cho toàn thể cán bộ viên chức của Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Bác sĩ, điều dưỡng và các nhân viên về công tác chăm sóc, chẩn đoán và điều trị.
Đặc biệt là công tác kiểm soát nhiễm khuẩn để làm sao tránh cái việc lây nhiễm của.
Cho nhân viên y tế rồi ở trong bệnh viện.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, toàn tỉnh ghi nhận 3 trường hợp tử vong.
Nhiều bệnh nhân có diễn tiến nặng.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh đang tiếp tục triển khai lấy mẫu diện rộng.
Tại các khu nhà trọ ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Xét nghiệm tầm soát diện rộng bằng test nhanh tại các khu phong tỏa ở thành phố Biên Hòa.
Chuẩn bị nhân lực, hóa chất, vật tư để triển khai đợt xét nghiệm diện rộng.
Cho công nhân công ty Changshin và một số đối tượng liên quan.